Lực lượng đặc nhiệm đa phương REPO có nhiệm vụ truy tìm tài sản của giới tài phiệt Nga trên toàn thế giới.
Ngày 29 tháng 6 cho biết đã phong tỏa 330 tỷ đô la Mỹ nguồn tài chính thuộc sở hữu của giới tinh hoa và Ngân hàng Trung ương Nga.
Kể từ khi Moscow triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào hồi cuối tháng 2 vừa qua.
Theo tuyên bố chung của Ripple, lực lượng này đã phong tỏa 30 tỷ đô la Mỹ tài sản của các nhà tài phiệt và quan chức Nga.
Đồng thời đóng băng 300 tỷ đô la Mỹ thuộc sở hữu của Ngân hàng Trung ương Nga.
Bên cạnh đó, lực lượng này cũng đang giữ ít nhất 5 du thuyền và phong tỏa bất động sản sang trọng thuộc sở hữu của các tỷ phú Nga.
Reppo được thành lập vào ngày 17 tháng 3 vừa qua, 3 tuần sau khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Các thành viên của Repo bao gồm các quan chức tài chính và tư pháp hàng đầu của Mỹ, Australia, Pháp, Canada, Đức, Nhật Bản, Italia, Anh và Ủy ban châu Âu.
Cùng ngày, chính phủ Anh cũng thông báo bổ sung thêm 13 cá nhân và thực thể mới vào danh sách trừng phạt Nga.